Đoàn tàu Hải quân Ấn Độ do chuẩn đô đốc Dinesh Tripathi, tư lệnh hạm đội miền Đông Hải quân Ấn Độ làm trưởng đoàn, cập cảng Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng, bắt đầu chuyến thăm hữu nghị Việt Nam trong 4 ngày nhằm tăng cường quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Đón đoàn tại cảng Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng có đại diện Sở Ngoại vụ thành phố, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân, Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng, Văn phòng Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Trong thời gian thực hiện chuyến thăm, nhóm chỉ huy tàu sẽ đến chào xã giao lãnh đạo thành phố Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh vùng 3 Hải quân.
Thủy thủ đoàn cũng tham quan một số danh thắng tại Đà Nẵng và thành phố Hội An, Quảng Nam, giao lưu thể thao với cán bộ chiến sĩ vùng 3 Hải quân, Đại học Đà Nẵng.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của tàu Hải quân Ấn Độ nhằm tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị, sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau giữa quân đội hai nước nói chung và hải quân hai nước nói riêng, đồng thời góp phần tăng cường mối quan hệ truyền thống tốt đẹp Việt Nam Ấn Độ.
Chuyến thăm diễn ra trong 4 ngày sẽ kết thúc vào ngày 25 tháng 5.